Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, các bệnh lý nhiễm khuẩn, trong đó có nhiễm khuẩn đường tiết niệu là bệnh rất phổ biến, xuất hiện trên 50-60% phụ nữ và đứng thứ ba trong các bệnh nhiễm trùng ở trẻ em.
Bệnh có thể được chữa khỏi hoàn toàn. Tuy nhiên, nếu không phát hiện và điều trị dứt điểm, tình trạng viêm nhiễm có thể gây nên nhiều biến chứng nguy hiểm.
Làm thế nào để nhận biết sớm các dấu hiệu nhiễm khuẩn, phương pháp chẩn đoán và điều trị hiệu quả đối với các bệnh lý nhiễm khuẩn, trong đó có nhiễm khuẩn đường tiết niệu?
Những thắc mắc này sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ có thể chia sẻ bệnh viêm đường tiết niệu là gì và có những dấu hiệu nào để nhận biết bệnh lý này thưa bác sĩ? Nhiễm khuẩn tiết niệu là
bệnh viện đa khoa tâm anh
Về thứ nhất là về các triệu chứng.
Bệnh nhân đầu tiên dễ nhận biết nhất đó là chúng ta có những cái biểu hiện về rối loạn về tiểu tiện.
Về nguyên nhân mà hay gặp của nhiễm khuẩn tiết niệu, chúng ta thường thấy đa phần là do vi khuẩn.
Bản chất các cái vi khuẩn này nó vẫn tồn tại ở trong cơ thể và trên các cái hang rồi các cái hốc tự nhiên ở trong cơ thể.
Tuy nhiên, khi mà nó khu trú tại một cái điểm hoặc một cái vị trí nào đó ở đường tiết niệu, nó lan rộng ra gây tổn thương đường tiết niệu và gây ra nhiễm khuẩn tiết niệu.
Người ta thống kê thấy rằng là đa phần các cái vi khuẩn gây bệnh là vi khuẩn gram âm, trong đó E. coli chiếm chủ yếu và trên 60%.
Ngoài ra thì còn có Proteus, có nấm, có cái vi khuẩn bệnh viện khác và bao gồm có cả một ít là vi khuẩn lậu cầu.
Vâng, vậy những nguyên nhân nào gây ra bệnh viêm đường tiết niệu thưa bác sĩ?
Và bác sĩ có thể chia sẻ nếu không điều trị kịp thời thì có thể gặp những cái biến chứng như thế nào đối với sức khỏe của người bệnh ạ?
Thì đa phần nguyên nhân là đến từ các lý do do vi khuẩn khu trú.
Và gây tổn thương ở đường niệu và sau đó phản ứng với các cơ thể của bệnh nhân và gây ra tình trạng viêm nhiễm.
Tuy nhiên, một số cái yếu tố nguy cơ cho thấy rằng là cái viêm đường tiết niệu, thứ nhất là về bất thường về giải phẫu đường tiết niệu.
Bao gồm có dụ như u tiền liệt tuyến, hoặc là những trường hợp bệnh nhân có những cái sỏi niệu quản, rồi u bàng quang.
Ngoài ra, bệnh nhân có thể mắc phải khi mà có những cái tổn thương niêm mạc đường tiết niệu.
Nếu như chúng ta mà phát hiện muộn, không kịp thời thì từ những cái nhiễm khuẩn tiết niệu đơn giản, đơn thuần nó sẽ biến thành những cái nhiễm khuẩn tiết niệu phức tạp.
Ở nhiễm khuẩn tiết niệu phức tạp là gì?
Là có thể bệnh nhân có thể có kèm theo cả viêm thận, bể thận, thậm chí cả nhiễm trùng huyết.
Và với cái độc tố của vi khuẩn gây ra nhiễm khuẩn tiết niệu đa phần là gram âm thì độc tố rất là mạnh và có thể gây tình trạng nhiễm khuẩn huyết, sốc nhiễm khuẩn nếu chúng ta không điều trị kịp thời, thậm chí là tử vong.
Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn đâu là phương pháp để chẩn đoán và điều trị bệnh viêm đường tiết niệu hiệu quả, thưa bác sĩ?
Về phương pháp chẩn đoán và điều trị hiệu quả thì thứ nhất, về khi các bạn đến khám bác sĩ thì bác sĩ sẽ phải thăm khám về mặt lâm sàng, về hỏi các cái triệu chứng của bệnh nhân, xem đúng chính xác đó là phải cái rối loạn về đường tiểu tiện nhiễm do viêm nhiễm gây ra hay không, và khám xem bệnh nhân có những cái dấu hiệu như là dấu hiệu nhiễm trùng toàn thân hay không, và chỉ định một những cái xét nghiệm rất là đơn giản, ví dụ như siêu âm ổ bụng, ví dụ như là xét nghiệm máu bao gồm công thức máu xem tình trạng viêm nhiễm ra sao, rồi chức năng thận.
Và từ đó thì bác sĩ có thể kết luận được rằng là cái nhiễm khuẩn tiết niệu bệnh nhân đang mắc phải là nhiễm khuẩn tiết niệu đơn thuần hay nhiễm khuẩn tiết niệu phức tạp, để đưa ra những cái phác đồ thái độ điều trị.
Với những nhiễm khuẩn tiết niệu đơn thuần, đơn giản, bệnh nhân hoàn toàn có thể điều trị ngoại trú bằng việc các thuốc uống, thuốc kê đơn.
Với những cái nhiễm khuẩn tiết niệu phức tạp, tái diễn thì bắt buộc chúng ta sẽ phải làm thăm dò thêm một số các xét nghiệm, đặc biệt ví dụ như nuôi cấy vi khuẩn ở trong nước tiểu, nuôi cấy vi khuẩn ở trong máu để nhằm được gì?
Nếu chúng ta bắt được những cái vi khuẩn này, chúng ta có kháng sinh đồ, chúng ta định danh được nó, chúng ta sẽ điều trị bằng những kháng sinh hiệu quả mà bệnh nhân bớt tốn kém, giảm tình trạng kháng kháng sinh và cũng như các biến chứng có thể gặp phải trong quá trình điều trị.
vâng xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi